Bão số 4 vừa tan thì theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Hồi 13 giờ chiều ngày hôm nay, siêu bão Meranti giật trên cấp 17 lại đang hướng vào Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 17, tức là từ 200 đến 220 km trên giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 giờ ngày 14 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Đông Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 17, giật trên cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 15 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 23,8 độ Vĩ Bắc, 116 độ Kinh Đông, trên đất liền phía đông.
Tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km trên giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão, từ sáng ngày 14 tháng 9, vùng biển phía đông bắc Biển Đông có gió mạnh dần lên cấp 10, cấp 14.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 15, 17, giật trên cấp 17, biển động dữ dội.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.